Tp hcm sẽ căn cứ vào các bộ tiêu chí cũng như nghị quyết 128 để thực hiện mở dần các hoạt động kinh tế.
Cũng theo ông Mãi, việc mở cửa khó đồng bộ vì tình hình hay các cấp độ dịch ở mỗi quận huyện khác nhau.
Do đó tùy thuộc vào từng địa bàn để quyết định.
Ông Phan Văn Mãi cho biết ngày 25 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố cấp độ dịch.
Hiện nay các quận huyện đang khẩn trương đánh giá cấp độ dịch để tổng hợp, quyết định rồi công bố.
Sau khi công bố, các địa phương sẽ áp dụng cấp độ dịch và các hướng dẫn khác để mở cửa hoạt động.
Bí thư quận 1 bà Trần Kim Yến cho biết, sau khi thành phố Hồ Chí Minh công bố cấp độ dịch và hướng dẫn cụ thể.
Quận sẽ cho mở cửa thêm một số hoạt động như nghị quyết 128.
Tuy nhiên, riêng với những hoạt động có nguy cơ lây nhiễm cao như karaoke, bar, vũ trường, quận chưa có dự định mở lại.
Người đi hát karaoke không đi hát một mình, lại hát trong phòng kín, ít điều kiện phòng dịch, khó đảm bảo 5K.
Dù tiêm hai mũi vaccine thì nguy cơ vẫn rất cao nên chưa tự tin mở lại karaoke cũng như bar hay vũ trường.
Bí thư quận 1 cho biết, là một trong những địa bàn có hoạt động kinh doanh karaoke, vũ trường, quán bar sôi động nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Yến nói rằng bà thấu hiểu lo lắng của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bà Yến cho rằng việc mở cửa phải thận trọng, căn cứ theo tình hình dịch bệnh và mở cửa thì phải thật sự an toàn.
Thưa quý vị, vào sáng nay 22 tháng 10, sau khi các hãng bay được tăng chuyến trên các đường bay nội địa.
Lượng khách tới sân bay Tân Sơn Nhất đã đông hơn.
Sân bay nhộn nhịp trái ngược hẳn với khung cảnh trước đó 2 tuần.
Sân bay cũng phải mở thêm các quầy kiểm tra để phục vụ hành khách nhanh hơn.
Đa số hành khách tới sân bay đã chuẩn bị trước các giấy tờ liên quan như giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính còn hiệu lực.
Hành khách phải khai báo y tế để nhân viên kiểm tra, nhiều người chọn dịch vụ xét nghiệm COVID-19 tại sân bay.
Để thuận tiện hơn cho khách bay, giảm thời gian làm thủ tục.
Các hãng hàng không đã chuẩn bị thêm bản hỗ trợ khai báo y tế và hướng dẫn điền cam kết cho hành khách trước khi vào làm thủ tục check-in.
Mặc dù lượng hành khách tới sân bay đã tăng lên, khu vực quầy đảo check-in của các hãng đã đông đúc hơn trước.
Song khu vực làm thủ tục an ninh soi chiếu vẫn thông thoáng.
Ở ga nội địa, đến trưa nay cũng có lác đác hành khách đáp chuyến bay tới Tân Sơn Nhất.
Tuy nhiên, lượng khách ở khu vực ga đến không đông như khu vực ga đi.
Lối vào cho ô tô đón khách hôm nay đã đông xe, không còn cảnh đìu hiu như cách đây 2 tuần.
theo quyết định của bộ giao thông vận tải từ ngày hai mươi một tháng mười đến ba mươi tháng mười một
Các đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh - Đà Nẵng và ngược lại sẽ khai thác ở tần suất không quá 6 chuyến một ngày mỗi chiều.
Không quá 7 chuyến một ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến một ngày mỗi chiều.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng.
Cục sẽ đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương trên toàn quốc.
Và để đề xuất phương án điều chỉnh tuần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
Việc vận chuyển hành khách đến và đi tới các cảng hàng không thực hiện theo hướng dẫn tạm thời.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tiếp theo là một thông tin vui với nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, dự kiến tuần tới, thành phố cho mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ ở một số khu vực được kiểm soát dịch.
Thông tin trên được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi trao đổi với báo chí bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Theo ông Mãi, trên tinh thần thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không ra một công thức chung áp dụng hết cho các địa phương.
Thay vào đó, có những nội dung cần liên thông sẽ liên thông.
Nhưng có những cái thuộc địa bàn sẽ do chính quyền địa phương tự quyết.
Sau khi thành phố công bố cấp độ dịch, các địa phương sẽ căn cứ vào đó để mở lại các hoạt động.
Ví dụ như khu vực này đạt cấp độ 1 rồi.
Thì sẽ được mở nhiều dịch vụ hơn địa bàn còn lại ở nguy cơ mức độ 2.
Các hoạt động sinh kế cũng theo đó mà mở cửa, ông Mãi nói.
Chỉ thị 18 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm quy định từ ngày 1 tháng 10.
Nhiều ngành nghề, lĩnh vực được mở cửa hoạt động trở lại.
Trừ quán bar, beer club, pub, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Rạp chiếu phim, rạp xiếc, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.
Chợ tự phát, bán hàng rong, vé số dạo.
Theo chỉ thị này.
Dịch vụ ăn uống được hoạt động nhưng chỉ được bán hàng mang đi.
Không được phục vụ tại chỗ.
Tuy nhiên, những ngày gần đây.
Một số quán xá trên địa bàn thành phố đã rục rịch đón khách.
Mới đây, Sở Công Thương Tp Hcm kiến nghị cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Trên địa bàn thành phố được mở cửa hoạt động bình thường.
Tức được tổ chức hoạt động bao gồm cả hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ.
Trừ các loại hình kinh doanh như bán bia và rượu.
Điều kiện của các cơ sở này hoạt động là đáp ứng các yêu cầu an toàn.
Trong phòng chống dịch của ngành y tế và theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn.
Chống dịch tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Chuyển sang thông tin về công tác phòng chống dịch tại Hà Nội.
Ngành y tế thủ đô sẽ xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến mười bảy tuổi, sẵn sàng xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Năm 2022, từ 3 tuổi trở lên, nhắc lại mũi 3, mũi 4.
Tại hội nghị giao ban công tác y tế dự phòng 9 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ trọng tâm 3 tháng cuối năm 2021.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội Khổng Minh Tuấn cho biết.
Cộng dồn năm 2021 từ ngày 1 tháng 1 đến 18 tháng 10, Hà Nội có 4.463 trường hợp mắc.
Ca tử vong, cộng dồn đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Có 4.394 trường hợp, trong đó 71 trường hợp nhập cảnh.
203 trường hợp ghi nhận tại các khu cách ly.
10 trường hợp là nhân viên y tế tại các khu cách ly.
110 trường hợp là trong cộng đồng.
Về hoạt động tiêm chủng đối với tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Toàn thành phố đã triển khai 24 đợt tiêm vaccine COVID-19 với hơn 1.300 điểm tiêm.
Thực hiện được 7.879.954 mũi tiêm, có ngày tiêm đến 600.000 mũi.
Sau khi đánh giá các hoạt động đã được triển khai từ đầu năm.
Ngành y tế đã đặt ra nhiệm vụ những tháng còn lại trong năm 2021.
Đó là tập trung thực hiện chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 các đợt trả mũi 2.
Và tiêm mũi 1 cho những người.
Từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên người trên 50 tuổi, phụ nữ mang thai trên 13 tuần.
Bệnh mãn tính, tiêm cho người ngoại tỉnh, tiêm cho người Hàn Quốc.
Theo yêu cầu của Bộ Y tế và theo tình hình cung ứng vaccine.
Ra soát thống kê số lượng trẻ trên địa bàn cần tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho nhóm trẻ từ 3 đến 11 tuổi, 12 tới 15 tuổi và 16 tới 17 tuổi.
Xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi.
Sẵn sàng xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín năm 2022.
Từ 3 tuổi trở lên.
Nhắc lại mũi 3, mũi 4, sử dụng nền tảng tiêm chủng covid mười chín.
Để quản lý đối tượng tiêm chủng covid mười chín, đảm bảo chính xác và đầy đủ thông tin.
Tiếp tục triển khai phần mềm quản lý thông tin tiêm chủng quốc gia.
Tại tất cả các cơ sở tiêm chủng, khuyến cáo người dân sử dụng sổ tiêm chủng điện tử.
Đẩy mạnh tiêm chủng là một vấn đề được Bộ Y tế rất quan tâm.
Tốc độ bao phủ khả năng miễn dịch cộng đồng có vai trò quan trọng.
Đến việc đẩy lùi dịch bệnh.
Mới đây, Bộ Y tế đã có văn bản khẩn về việc hướng dẫn quy trình xác minh thông tin.
Và tiêm chủng vaccine COVID-19. Theo đó sẽ kết hợp việc cấp căn cước công dân.
và tiêm vaccine covid mười chín.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế, các bộ, ngành.
Về việc hướng dẫn quy trình xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế đang triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Để triển khai đồng bộ, xác minh đầy đủ, Bộ Y tế đề nghị thủ trưởng các đơn vị.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện các nội dung theo quy trình xác minh thông tin.
Và tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cụ thể tại công văn, Bộ Y tế đề nghị Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Công an địa phương trong việc phối hợp với chính quyền địa phương, ngành y tế.
Để triển khai các hoạt động theo quy trình và báo cáo kết quả xác minh thông tin công dân.
Theo ngày, tổng hợp gửi Bộ Y tế.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông, các đơn vị liên quan.
Phối hợp chỉ đạo việc thực hiện các chức năng, tính năng của phần mềm đáp ứng yêu cầu.
Nghiệp vụ của quy trình, chỉ đạo việc triển khai hỗ trợ cấp phát chứng thư số công cộng.
Cho các đơn vị liên quan để thực hiện ký số dữ liệu tiêm chủng trên nền tảng quản lý.
Tiêm chủng covid mười chín.
Về phía các ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, Bộ Y tế đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế tỉnh, thành phố, Công an tỉnh.
Thành phố và chính quyền địa phương triển khai việc thực hiện, cập nhật, xác minh thông tin.
Tiêm chủng vaccine covid mười chín theo quy trình và thực hiện việc báo cáo kết quả tiêm chủng.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Tại Cần Thơ, chợ sẽ được hoạt động trở lại kèm theo những điều kiện nhất định.
Với các chợ thuộc địa bàn được đánh giá cấp độ dịch 1, 2, 3, toàn bộ tiểu thương.
Phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Còn chợ ở địa bàn thuộc cấp độ 4, tiểu thương phải tiêm đủ vaccine và chỉ bán hàng thiết yếu.
Ngày 22 tháng 10, ông Hà Vũ Sơn, Giám đốc Sở Công Thương thành phố Cần Thơ cho biết.
Vừa có hướng dẫn cho phép chợ hoạt động trở lại trên tất cả các quận huyện của thành phố.
Trong đó chợ tại địa bàn được đánh giá cấp độ 1, cấp độ 2 và cấp độ 3.
Khách hàng thực hiện nguyên tắc 5K, khai báo y tế qua ứng dụng PC Covid, 100% tiểu thương.
Và người làm việc tại chợ được tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Hoặc mắc SARS-CoV-2 khỏi bệnh trong thời gian 6 tháng.
Đồng thời phải có kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 tại đơn vị theo hướng dẫn của ngành y tế.
Kiểm tra, giám sát và các biện pháp phòng chống tại đơn vị.
Đối với những chợ ở địa bàn được đánh giá cấp độ 4.
Ngoài việc phải thực hiện đầy đủ các biện pháp nêu trên.
Còn phải bổ sung các biện pháp phòng chống dịch như khách hàng giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Tiểu thương và người làm việc tại chợ phải được tiêm đủ liều vaccine sau 14 ngày.
Hoặc người nhiễm SARS-CoV-2 khỏi bệnh trong thời gian 6 tháng, có kẻ vạch giãn cách giữa.
Tiểu thương với khách hàng, giữa tiểu thương với tiểu thương tối thiểu 2 mét.
Chợ chỉ bán những mặt hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm, rau củ.
Đồng thời sắp tới sẽ sắp xếp tổng số lô sạp tại chợ tùy theo diễn biến của dịch bệnh.
Nhưng tối đa không quá 50% để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Hạn chế khách hàng ra vào chợ cùng một lúc, cùng một thời điểm.
Không quá 50 người đối với chợ hạng 1 và không quá 30 người đối với chợ hạng 2, hạng 3.
ban quản lý chợ tự đánh giá nguy cơ lây nhiễm theo quy định số hai nghìn hai trăm hai mươi năm
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Xếp loại đánh giá từ 80 đến 100 điểm thì được phép hoạt động.
Tự chịu trách nhiệm về kết quả đánh giá và phải có thông báo đến sở.
Hoặc phòng chuyên môn của quận huyện.
Ông Sơn cho biết thêm thời điểm này trong 105 chợ truyền thống.
Chưa có chợ nào hoạt động trở lại do tiểu thương phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Mới đây, tỉnh Kon Tum phát hiện 8 ca F0 đầu tiên trong cộng đồng.
Ubnd tỉnh Con Tum đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo cấp bách.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ngay sau khi phát hiện các ca bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum có văn bản chỉ đạo.
Các sở ban ngành đơn vị thuộc tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Triển khai các biện pháp cấp bách đáp ứng ca covid mười chín trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Hà, Tu Mơ Rông, Đắc Tô.
Thành phố Kon Tum chịu trách nhiệm chủ trì phối hợp Sở Y tế, Công an tỉnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và các sở ngành đơn vị địa phương liên quan tổ chức ngay công tác.
Khoanh vùng dịch tễ tạm thời diện rộng. Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm diện rộng.
Khẩn trương xem xét quyết định và tổ chức thực hiện thiết lập cách ly y tế vùng có dịch covid mười chín.
Diện hẹp nếu cần thiết, triển khai phương án cách ly y tế vùng có dịch và áp dụng các biện pháp.
Hành chính tương ứng phù hợp để phòng chống dịch COVID-19 theo thẩm quyền.
Sở Y tế chủ trì phối hợp với Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Hà, Tu Mơ Rông và các đơn vị.
Địa phương liên quan tập trung huy động nguồn lực để tổ chức lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho khu vực.
Dân cư được khoanh vùng dịch tễ để đánh giá tình hình dịch bệnh tại cộng đồng, tổ chức thần tốc.
Truy vết, áp dụng biện pháp phòng chống dịch phù hợp, không bỏ sót các đối tượng tiếp xúc, phối hợp.
Với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh xem xét tình hình thực tế để chuẩn bị các điều kiện kịp thời tham.
Mưu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành lập bệnh viện dã chiến quân dân y tại trường cao đẳng cộng đồng.
Cơ sở 4, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Hà Tu Mơ Rông báo cáo làm rõ trách nhiệm cá nhân.
Tổ chức để xảy ra các ca cộng đồng trên địa bàn huyện trước ngày 24 tháng 10.
Thông tin tiếp theo, theo báo cáo của Sở Y tế Phú Thọ, tính từ 18 h ngày 21 tháng 10 đến 6 h ngày 22 tháng 10.
Phú Thọ ghi nhận 40 ca dương tính mới, trong đó có 22 ca tại cộng đồng sau khi sàng lọc diện rộng.
Tại huyện Lâm Thao, 18 ca mắc mới đã được cách ly, khoanh vùng quản lý.
Kể từ ngày 14 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh Phú Thọ đã phát hiện tổng cộng 252 ca mắc COVID-19.
Trong đó Việt Trì 164 ca tại 13 xã phường, thị xã Phú Thọ 4 ca, huyện Lâm Thao 58 ca tại 9 xã thị trấn.
Phù Ninh 22 ca tại 5 xã thị trấn, Tam Nông 4 ca tại 2 xã. Toàn tỉnh Phú Thọ hiện có 1.540.
F1, 6.627 F2 và 5.061 F3 đang được quản lý, theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Đánh giá cấp độ dịch toàn tỉnh ở cấp độ 2, số ca mắc mới xấp xỉ 6,31 ca trên 100.000 dân một tuần.
Người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine covid mười chín.
Đối với cấp huyện, thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ, huyện Lâm Thao, Tam Nông và Phù Ninh ở cấp độ 2.
Các huyện còn lại ở cấp độ 1.
Đối với cấp xã, toàn tỉnh có một xã ở cấp độ 4, Chu Hóa, thành phố Việt Trì, 3 xã, thị trấn ở cấp độ 3.
Thị trấn Hùng Sơn, xã Tiên Kiêu, Lâm Thao và xã Phù Ninh, Phù Ninh, 21 xã ở cấp độ 2 và các xã phường thị trấn còn lại ở cấp độ 1.
Ngày 21 tháng 10, Sở Y tế Phú Thọ đã ban hành quyết định số 1047 QĐ-SIT về việc phân bố 30.000 liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca.
Để cấp cho trung tâm y tế các huyện Tam Nông, Thanh Thủy, Thanh Ba.
Số vaccine này được sử dụng để tiêm mũi 1 cho các đối tượng ưu tiên thuộc các nhóm theo nghị quyết 21 NQCP ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
Và kế hoạch số 3117 KHUBND ngày 23 tháng 7 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong đó ưu tiên cho người mắc các bệnh mãn tính, người trên 50 tuổi, đồng thời tổ chức tiêm và hoàn thành trong 3 ngày kể từ khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thông báo cấp vaccine.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của quý vị khán giả.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.